Chị Huyền ở Cầu Giấy, Hà Nội, sau khi nghe theo lời tư vấn dùng sản phẩm từ bạn bè, đã dành hẳn một khoản tiền chỉ để bổ sung vi chất.
Do độ tuổi mang thai muộn nên việc bổ sung canxi được chị Huyền đặc biệt quan tâm.
Mỗi ngày, chị Huyền sử dụng từ 1 đến 2 viên canxi tổng hợp, tương đương với 600 đến 1.200 mg canxi.
Ngoài ra, chị còn tăng cường bổ sung canxi qua thực phẩm.
Thế thì bé đầu tiên thì mình cũng đủ canxi nên là 3 tháng đầu thì mình không bổ sung canxi.
Thế nhưng đến bé thứ hai thì cũng có thể là cái tuổi của mình đã 34 35 tuổi thì nó cũng đến cái đoạn là mình đã thiếu rồi.
Nên là ngay khi có bầu thì mình cũng đã bổ sung ngay canxi.
Những cái sản phẩm mà mình sử dụng này thì cũng là một phần tư vấn của bác sĩ và cũng là một phần là do những cái tư vấn của bạn bè.
Những cái sản phẩm mình cảm thấy nó cũng là thông dụng ở trên thị trường và được nhiều người sử dụng.
Quá trình tạo xương để tạo thành cơ thể em bé và tạo cho cơ thể bà mẹ nữa.
Thì bình thường nếu bà mẹ ăn không đủ canxi, thiếu canxi thì cơ thể em bé sẽ bị còi xương ngay từ trong bụng mẹ.
Thứ hai là em bé sẽ thiếu, bà mẹ sẽ thiếu canxi, người ta phải huy động canxi từ cơ thể bà mẹ để tạo thành cơ thể em bé.
Cho nên là nếu bà mẹ mà mang thai thiếu các dưỡng chất đấy, thiếu canxi thì bà mẹ cũng ảnh hưởng đến bộ xương của bà mẹ nữa.
Tầm quan trọng của canxi đối với phụ nữ mang thai.
Không thể chối cãi.
Song cũng chính bởi điều này mà nhiều chị em phụ nữ mang tâm lý cẩn trọng quá mức, dẫn tới việc bổ sung canxi sai cách.
Như trong trường hợp của chị Huyền, một viên canxi tổng hợp tương đương với 600 mg canxi.
Trong thời điểm khoảng 10 ngày nữa là dự sinh, lượng canxi này vượt quá mức khuyến cáo cho những tuần cuối thai kỳ là 150 đến 450 mg.
Như vậy, không tính lượng canxi bổ sung từ đường ăn uống.
Mỗi ngày, chị Huyền đã thừa tối thiểu 150 mg canxi.
Lượng canxi dư thừa trong cơ thể người mẹ chẳng những không giúp ích gì cho sự phát triển của thai nhi mà còn khiến trẻ có nguy cơ mang dị tật sau khi chào đời.
Đây là bé Bảo Ngọc, 4 tuổi, quê Thanh Hóa, nhập viện châm cứu Trung ương trong tình trạng bị bại não do hộp sọ liền sớm, dẫn tới tình trạng não không có không gian phát triển.